Tối ngày 3 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức tiếp nhận 140 công dân Việt Nam từ Canada về nước.
Và tổ chức cách ly, giám sát y tế cho những người này tại trường quân sự tỉnh.
Trong thời gian 14 ngày cách ly tập trung, các công dân sẽ được kiểm tra sức khỏe, phục vụ ăn uống.
Được cung cấp các vật dụng thiết yếu phục vụ nhu cầu sinh hoạt cũng như các vật tư phòng dịch.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Sóc Trăng cho biết đã chuẩn bị sẵn sàng nơi ăn ở, sinh hoạt, bảo đảm đầy đủ hậu cần.
Đồng thời bảo đảm các biện pháp an toàn phòng dịch cho cộng đồng, các lực lượng đưa đón công dân sau khi hoàn thành nhiệm vụ cũng được cách ly.
Các phương tiện vận chuyển được khử trùng theo đúng quy định.